Trước tình hình diễn biến bất thường của thời tiết có thể tiếp tục gây hại.
Ngày 10 tháng 9, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thái Nguyên.
Đã ra công điện khẩn về chủ động ứng phó với diễn biến của mưa lũ và sạt lở đất.
Công điện nêu rõ, các địa phương chủ động tổ chức lực lượng khắc phục ngay tình trạng ngập úng.
Triển khai các phương án phòng chống lũ, theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa, lũ, lũ quét, sạt lở đất.
Kiểm tra giả soát khu dân cư ở khu vực sung yếu có nguy cơ sạt lở, lũ quét để chủ động sơ tán người dân khi cần thiết.
Kiểm soát chặt chẽ việc xả lũ của các hồ chứa nhằm bảo đảm an toàn hồ đập và khu vực hạ du.
Hiện nay tình hình ngập úng tại khu vực thành phố Thái Nguyên đã được khắc phục.
Tuy nhiên, mực nước trên các sông suối tại cầu Gia Bảy, hồ Núi Cốc đang dâng lên, xấp xỉ mức báo động 1.
Theo dự báo, đợt mưa này có khả năng kéo dài đến hết ngày 12 tháng 9.